Tại chùa Đại Tuệ. Tại khu di tích Kim Liên, các đồng chí trong đoàn đã dâng lên lẵng hoa tươi thắm và nén tâm nhang, bày tỏ tấm lòng thành kính và biết ơn vô hạn trước công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã cùng với các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước Lào, Chủ tịch Cay Sòn Phôm Vi Hản, Hoàng thân Su Pha Nu Vông đấu tranh không mệt mỏi cho sự nghiệp vì hòa bình của nhân dân hai nước và thế giới.
Trước anh linh người, các đồng chí lãnh đạo cơ quan hai nước nguyện hứa sẽ nỗ lực hơn nữa.
Để cùng với chính phủ ban hành các chính sách dân tộc, các chương trình đề án phát triển kinh tế xã hội, góp phần làm cho cuộc sống cho đồng bào dân tộc thiểu số hai nước ngày càng ổn định và phát triển.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thắp hương tại chùa Đại Tuệ.
Trước đó, đoàn công tác Ủy ban Dân tộc Quốc hội Lào đã có cuộc thăm và làm việc với Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tỉnh Đồng Nai sẽ sáp nhập, hợp nhất, giải thể, chuyển đổi gần 100 đơn vị sự nghiệp công lập cấp tỉnh.
Đó là con số được Tỉnh ủy Đồng.
Nai đưa ra tại hội nghị cán bộ chủ chốt góp ý thực hiện các nghị quyết của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 trên địa bàn tỉnh. Tại hội nghị, hơn.
250 đại biểu được chia làm 3 tổ, thảo luận các dự thảo kế hoạch của tỉnh ủy thực hiện nội dung nghị quyết của hội nghị lần thứ 6, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đối với thực hiện nghị quyết số 18 về sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, nhiều đại biểu thẳng thắn góp ý.
Cần có chế độ khuyến khích những cán bộ nghỉ hưu trước tuổi.
Còn theo phương án kiện toàn tổ chức bộ máy đơn vị sự nghiệp cấp tỉnh, thực hiện nghị quyết số 19, sẽ có gần 100 cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hợp nhất, giải thể, chuyển đổi.
Theo Tỉnh ủy Đồng Nai, hiện địa phương có 980 đơn vị sự nghiệp công lập với hơn 45.000 biên chế hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
tổng chi thường xuyên trong năm hai nghìn mười bảy là bốn bốn trăm chín mươi chín tỷ đồng
tổng chi thường xuyên trong năm hai nghìn mười bảy là bốn bốn trăm chín mươi chín tỷ đồng
Chiều ngày 8 tháng 3, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức diễn đàn gặp gỡ doanh nghiệp, doanh nhân với chủ đề Tọa đàm mùa xuân nhằm lắng nghe và trao đổi những đề xuất.
Hiến kế, làm cơ sở cho những định hướng và quyết sách mới, tạo động lực phát triển kinh tế xã hội cho thành phố trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Tại diễn đàn, nhiều ý kiến đóng góp đã tập trung vào các nhóm vấn đề ưu tiên, đầu tư cơ sở hạ tầng khu công nghiệp, cụm công nghiệp chuyên sâu.
Khuyến khích đầu tư vào các lĩnh vực công nghệ cao, du lịch, chú trọng đến các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Lãnh đạo thành phố đã ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp và hiến kế của các hiệp hội, doanh nghiệp để đẩy mạnh thu hút đầu tư và tạo động lực mới để thành phố phát triển.
Tỉnh Bình Thuận vừa tổ chức hội nghị đối thoại giữa người đứng đầu cấp ủy chính quyền tỉnh với nhân dân thị xã La Gi.
Tham dự có lãnh đạo các sở ban ngành của tỉnh cùng với hơn 200 đại biểu.
Đại diện cho nhân dân các địa phương trên địa bàn thị xã.
Hội nghị đối thoại với nhân dân được tổ chức nhằm giúp cho lãnh đạo tỉnh Bình Thuận được trực tiếp nghe ý kiến, kiến nghị, đề xuất cũng như tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Qua đó kịp thời giải quyết những vấn đề mà nhân dân địa phương quan tâm.
Đồng thời đây cũng là dịp để nhân dân tham gia đóng góp ý kiến, cùng các cấp chính quyền tháo gỡ những khó khăn vướng mắc ở cơ sở.
Từ đó tạo đồng thuận cao trong nhân dân để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh, phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.

qua đó kịp thời giải quyết những vấn đề mà nhân dân địa phương quan tâm
Người dân phản ánh trao đổi đều được người đứng đầu cấp ủy chính quyền tỉnh và các cơ quan chức năng làm rõ, trả lời cụ thể xác đáng ngay tại buổi đối thoại.
Đồng thời qua đối thoại là dịp để tuyên truyền giải thích cho nhân dân hiểu rõ và nhận thức đầy đủ hơn về chủ trương nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân về thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Tại thị trấn Park Miều, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông lần thứ nhất năm 2018.
Ngày hội là một hoạt động văn hóa có ý nghĩa thiết thực nhằm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Thể hiện sự quan tâm, chăm lo của các cấp các ngành đến đời sống tinh thần của bà con dân tộc Mông.
Ngày hội diễn ra các hoạt động thi liên hoan văn nghệ, trình diễn trang phục dân tộc Mông, thi ẩm thực.
Thêu, đan lát, thi đấu các môn thể thao dân tộc như đánh sảng, tung còn.
Đẩy gậy, kéo co.
Đây là dịp để nhân dân các dân tộc huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng nói chung.
Bà con dân tộc Mông nói riêng bày tỏ tình cảm, niềm tin yêu của mình với Đảng, Bác Hồ và các cấp ủy, chính quyền.
Ý thức trách nhiệm về văn hóa truyền thống, củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, quốc phòng an ninh.
Ngay sau khi tiếng trống khai hội, 14 xã thị trấn đã bước vào thi liên hoan văn nghệ.
Trình diễn trang phục dân tộc Mông và thi ẩm thực.
Dự kiến chương trình sẽ diễn ra trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 3.
Ngày hội Hoa hồng Bulgaria và bạn bè 2018 vừa khai mạc tại công viên nước Hồ Tây.
Thành phố Hà Nội. Lễ hội đã thu hút rất đông người dân cũng như du khách quốc tế đến tham quan.
Năm nay, ngày hội hoa hồng được tổ chức với quy mô và bài bản hơn so với năm ngoái.
Hơn 1.000 cây hoa hồng thuộc 100 giống.
Hoa hồng khác nhau được bài trí theo từng chủ đề.
Khung cảnh nhất định từ hiện đại cho đến văn hóa cổ xưa, mang đến cho người tham quan một không gian ấn tượng.
Lễ hội này được tổ chức vào một cái dịp rất là đặc biệt, đó là 140 năm ngày Quốc khánh nước.
Cộng hòa Bungary mùng 3 tháng 3 năm 2018 và 68 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và.
Bulgari. Cũng có thể nói rằng là với cái việc mà tổ chức lễ hội hoa hồng này nó góp phần.
Tăng cường cái quan hệ hữu biết giữa hai nước chúng ta cũng như là cái hợp tác và cái quan hệ hữu.
Đặc biệt rút kinh nghiệm từ năm trước.
Trong khuôn khổ ngày hội năm nay chỉ trưng bày 100% hoa thật được đưa về từ các khu vực của.
Việt Nam và Bulgari mang đến cho người xem trải nghiệm chân thực nhất về văn hóa hoa hồng của.
Đất nước Bulgaria. Lần đầu tiên tôi được chiêm ngưỡng hoa hồng quá đẹp và có rất nhiều loài hoa lạ. Thực sự là khi vào đây là thấy choáng ngợp vì chưa bao giờ mình được nhìn nhiều loại hoa đẹp và đa dạng như thế. Đi vào đây mình cảm thấy là trẻ người và thấy cuộc sống nó tươi đẹp hơn.
Không chỉ là một điểm đến lý tưởng cho mọi người trong ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Ngày hội Hoa Hồng còn là dịp để các du học sinh Việt Nam đã từng một thời học tập.
Làm việc tại Bungary tìm lại được nhau, cùng nhau ôn lại những kỷ niệm đẹp thời tuổi trẻ.
Chúng tôi đã từng sống và làm việc ở bên Bun và đã có một tôi cũng như tất cả các bạn.
Là trải qua một tuổi trẻ. Chúng tôi khi rời Việt Nam, chúng tôi chỉ mới 18 đôi mươi và có những.
Người sống ở bên đó 10 đến 20 năm, 5 năm, nhưng mà tất cả mọi người đều yêu quý Bulgaria giống như một đất.
Nước thứ hai của chúng tôi, nên mỗi khi có lễ hội là chúng tôi đều rất muốn tập trung nhau lại và.
Sống với nhau, ôn lại những kỷ niệm vui có, buồn có của một thời đã qua.
Ngày hội Hoa hồng năm nay sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 11 tháng 3. Trong 4 ngày diễn ra sự.
Kiện có nhiều hoạt động đặc sắc như chương trình Nụ hôn lãng mạn nhất, Kiss of Rose, bình chọn cây.
Hồng đẹp nhất hay cuộc thi Nữ hoàng hoa hồng hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho những người tham.
Gia. Tại bờ bắc khu di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức lễ khởi công xây dựng tượng đài chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến.
Tượng đài là một chiến sĩ công an nhân dân vũ trang đứng trên cổng chào Nam Bắc một nhà ở bờ Bắc cầu Hiền Lương, tỉnh Quảng Trị, do nhà điêu khắc Nguyễn Văn Thắng thiết kế.
Cao 15 mét, được đúc bằng đồng, nặng 60 tấn, với tổng kinh phí hơn 10 tỷ đồng do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đầu tư, với sự đóng góp lương của các cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng và một số nguồn tài trợ khác.
Công trình nhằm ghi nhớ công lao của các cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến sau khi Hiệp định Geneva được ký kết vào ngày 20 tháng 7 năm 1954. Đã trở thành chứng tích của sự chia cắt hai miền Nam Bắc. Tâm chiến.
Công trình còn có ý nghĩa to lớn về giá trị lịch sử, văn hóa, góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ hôm nay và mai sau.
Ngày 8 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương cũng đã tổ chức tổng kết phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, sơ kết đề án xây dựng làng an toàn, khu dân cư an toàn, cơ quan doanh nghiệp an toàn về an ninh trật tự năm 2017, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2018. Năm
Năm 2017, tỉnh Hải Dương có 90 xã, phường, thị trấn, 1.014 làng, khu dân cư, 222 cơ quan, doanh nghiệp và 471 nhà trường đạt danh hiệu an toàn về an ninh trật tự.
Có phần tích cực vào nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở, phục vụ tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tại hội nghị, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 5 tập thể, tặng bằng khen cho 24 tập thể và 2 cá nhân tiêu biểu. Thưa quý vị, mặc dù là phái yếu.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 5 năm và cũng là nữ bác sĩ duy nhất có thời gian gắn bó với khoa lâu đến như vậy.
Phòng cấp cứu, nơi vốn được coi là thế mạnh của đàn ông, áp lực công việc nhiều nhưng bác sĩ Đinh Thị Thu Hương chưa bao giờ có ý định từ bỏ.
Trải qua rất nhiều dịch bệnh như Ebola, MERS, CoV hay mới đây nhất là dịch sốt xuất huyết năm 2019.
Cùng với các đồng nghiệp giành giật sự sống cho bệnh nhân, mỗi lần cứu được một người.
Chị lại thấy công việc này dù có áp lực đến đâu cũng có thể vượt qua được.
Đối với nhiều người, nghề điều dưỡng trong mắt họ là sự nhàn nhã, đơn giản.
Thế nhưng là nơi đầu sóng ngọn gió của bệnh viện, đặc biệt còn tập trung tất cả những bệnh truyền nhiễm về đây.
Mỗi điều dưỡng tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương không chỉ là hỗ trợ cho bác sĩ mà còn phải nhận hết công việc chăm sóc cho bệnh nhân từng chút một.
phòng cấp cứu nơi vốn được coi là thế mạnh của đàn ông áp lực công việc nhiều nhưng bác sĩ đinh thu hương chưa bao giờ có ý định từ bỏ
Thì có thể lây nhiễm cho người nhà xung quanh, đấy là cũng là một cái khó khăn cho chúng tôi.
Áp lực công việc lớn nhưng mà là tình yêu nghề nên mình vẫn cứ muốn làm việc ở khoa cấp cứu này thôi.
Và bệnh nhân mà nặng vào được cấp cứu và bệnh nhân khỏi ra viện thì mình cũng rất là vui mừng ấy.
Mình góp sức một phần vào để giúp bệnh nhân sống.
Và đối với các bác sĩ, món quà lớn nhất, ý nghĩa nhất vẫn chính là nụ cười phấn khởi của người bệnh.
Khi được ra viện.
Và mong muốn của những y bác sĩ nữ trong ngày đặc biệt hôm nay cũng rất giản dị.
Có những bệnh nhân phải nằm dài đến 3 tháng, mình cảm tưởng có thể là mình đang cố gắng tối đa nhưng có thể người ta, mình cứ tưởng là người ta không qua được nhưng cuối cùng mình người ta qua, thậm chí người ta có khỏe mạnh hoàn toàn, người ta về được với cuộc sống bình thường. Đấy là cái rất là vui đối với mình khi mà cứu được những cái ca như thế. Đó là những cái động lực mà giúp các bác sĩ, người ta cũng sau đó người ta cũng quay lại, người ta cũng gặp gỡ lại bác sĩ rồi.
Người ta cũng nói về những công việc người ta đang làm được như bây giờ.
Thì mình thấy là đem lại, tức là mình cảm giác mình là con người có ích.
Ngày 8 tháng 3 này mình cũng chúc cho tất cả các bạn điều dưỡng.
Để có thêm nhiều sức khỏe để phục vụ chăm sóc tốt cho bệnh nhân. Tiếp nối chương trình, tích cực phòng chống cháy rừng trong thời tiết khô hanh. Hiệp định CPTPP chất xúc tác để cải cách thể chế. Thưa quý vị, trong nhiều
Khô hanh. Tại huyện Trạm Tấu, do người dân bất cẩn trong việc sử dụng lửa để đốt nương đã dẫn đến cháy rừng tại xã Làng Nhì.
Trước tình trạng này, Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái đã ban hành công điện.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy rừng, yêu cầu các ngành chức năng.
Chính quyền các xã, người dân, các chủ rừng và lực lượng kiểm lâm tăng cường phòng chống cháy rừng.
Xã Bản Mù là một trong hai xã có diện tích rừng lớn nhất huyện Trạm Tấu.
Với trên 6.250 hectare rừng các loại.
Cùng với đó, người dân chủ yếu canh tác lúa nước và làm nương rẫy.
Xác định nguyên nhân gây cháy vẫn chủ yếu là người dân đốt nương rẫy.
Nên ngay sau Tết Nguyên đán, xã Bản Mù đã tăng cường đội ngũ cán bộ xã.
Hàng ngày xuống các bản để nắm bắt tình hình, tổ chức họp bản tuyên truyền.
Vận động nhân dân luật bảo vệ và phát triển rừng.
Và đi kiểm tra các diện tích nương rẫy giáp rừng có nguy cơ gây cháy.
Từ việc làm thiết thực nên xã Bản Mù đang nỗ lực không để cháy rừng xảy ra.
Xã trọng điểm, trong các xã trọng điểm thì cũng xác định các cái thôn, các cái vùng trọng điểm.
Có nguy cơ cháy rừng cao để tập trung anh em cắt cử phân công kiểm lâm địa bàn.
Cùng với ban quản lý rừng và xã xuống các cái thôn trọng điểm.
Để mà tổ chức cho bà con nhân dân.
Thứ nhất là ký cam kết công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Thứ hai là chúng tôi là thường xuyên tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm tra các cái việc.
Phát nương làm rẫy hoặc sử dụng lửa trong rừng của bà con nhân dân.
Còn đối với huyện vùng cao Mù Cang Chải với gần 80.000 hectare rừng các loại.
Lực lượng kiểm lâm huyện cùng với người dân những ngày này.
Ngoài việc duy trì trực 24 trên 24 giờ của ban chỉ đạo thực hiện chương trình.
Mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn 2016-2020 các xã.
Thì người dân các bản tiếp tục duy trì hoạt động của các lán, tròi canh lửa.
Cũng như các chốt phòng chống cháy rừng.
Chốt này thì.
Nó vẫn có nhiều cái hậu quả, nhiều rất nhiều cái anh ạ.
Bởi vì nhân dân nó có một số đi rừng là nó chưa biết.
Hay đốt nương này, hay chà phá rừng.
Cho nên là làm chốt này thì báo cáo với các anh là.
Để nhắc nhở, tuyên truyền những số hộ người mà nó ở xa.
Ở cái bản khác nó lên trên rừng.
Kim Bản mình thì mình tuyên truyền nhiều rồi.
Nó cũng hiểu biết.
Nhưng mà cái bản, ví dụ như là bản giữa.
Thì cái người khác đi vào rừng thì nó lại chưa biết.
Thì mình phải làm chốt này thì tuyên truyền và nhắc nhở.
Không mang lửa vào rừng, với lại không đi chặt phá.
Là phát huy cái tinh thần của người dân.
Và đặc biệt đối với chúng tôi vẫn xác định cái mô hình.
Người dân tự quản là bảo vệ rừng.
Thế và xây dựng lán chòi.
Canh lửa tại các thôn bản, vị trí.
Tiếp tục thêm những cái chòi canh lửa mới.
Và phát huy cái tinh thần là đóng góp quỹ bảo vệ rừng.
Theo cái tinh thần là chủ động trong công tác.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Thời tiết các huyện vùng cao đang trong thời điểm nắng nóng khô hanh.
Nguy cơ cháy rừng đang ở cấp độ cao.
Do vậy, việc xác định được nguyên nhân để có kế hoạch chủ động.
Sẵn sàng phòng chống.
Người dân cũng như các lực lượng chức năng đang nỗ lực.
Nhằm hạn chế tới mức thấp nhất nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Thưa quý vị, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự kiến được ký kết tại Chile vào ngày 8 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tức là vào 3 giờ sáng ngày chín tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Sự kiện này được đánh giá là sẽ mang đến một làn gió mới.
Cho quá trình cải cách thể chế tại Việt Nam.
Cũng như điều kiện gia tăng xuất khẩu, tăng lợi thế thu hút đầu tư.
Sau rất nhiều chờ đợi vào những lợi ích mà hiệp định TPP mang lại.
Đến nay, doanh nghiệp xuất khẩu dệt may này vẫn hoàn toàn kỳ vọng vào hiệp định này.
Dù không có sự tham gia của Mỹ và tên gọi đã thay đổi CPTPP.
Tức là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, hay còn gọi là TPP 11.
Mặc dù là hiệp định không có sự tham gia của Mỹ nhưng mà các cái thị trường mới như Canada, Australia.
Cũng là những thị trường mà hứa hẹn nhiều tiềm năng với các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Và hy vọng rằng sau khi ký kết hiệp định CPTPP thì các doanh nghiệp Việt Nam.
Sẽ có được nhiều cơ hội để gia nhập các thị trường mới.
Và có cái điều kiện để xuất khẩu hàng của Việt Nam ra thế giới.
CPTPP được coi là chất xúc tác tạo ra một môi trường liên tục được hoàn thiện.
Bằng những cải cách về thể chế cũng như từng lĩnh vực quản lý nhà nước cụ thể.
Đặc biệt là môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút đầu tư thêm nguồn lực từ bên ngoài cho Việt Nam.
Với những cái cải cách theo hướng mà tiến bộ và toàn diện này.
Thì chắc chắn rằng cái năng lực cạnh tranh thông qua một cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Ngày càng được tiếp tục hoàn thiện theo hướng công khai, minh bạch, thuận lợi hóa thì chắc chắn rằng.
Và cái thể chế của chúng ta cũng tiếp tục được cả hoàn thiện.
Thì chắc chắn rằng là cái năng lực cạnh tranh của nền kinh tế của chúng ta.
Của các ngành kinh tế của chúng ta và của doanh nghiệp của chúng ta và sản phẩm chúng ta.
Chắc chắn sẽ được cải thiện và được nâng cao.
Đi nữa. Có lẽ.
Đây là ý nghĩa thiết thực nhất đối với Việt Nam.
Việt Nam đang trong một cái giai đoạn mà rất cần có những đột phá về cải cách.
Đặc biệt là cải cách thể chế.
Thì đây là cái mục đích, cái đòi hỏi tự thân của Việt Nam.
Tuy nhiên đây là một hiệp định chất lượng cao.
Và cùng với hiệp định Việt Nam thương mại tự do Việt Nam EU thì.
Có thể nói như là những chất xúc tác mạnh, tạo thêm cái áp lực.
Để mà thúc đẩy cái cải cách thể chế.
Và đây tôi nghĩ đấy là ý nghĩa lớn nhất của hiệp định này đối với Việt Nam.
Các lĩnh vực ngành hàng của Việt Nam được hưởng lợi nhiều nhất.
Và trực tiếp từ hiệp định.
Đó là dệt may, da dày, chế biến thực phẩm, đồ uống, bánh kẹo.
Một số ngành khác không phải không có lợi.
Mà còn phụ thuộc rất nhiều vào sự chuẩn bị.
Cũng như thái độ tiếp cận của chính doanh nghiệp.
Để mà khai thác được những cơ hội của cái khung khổ hội nhập này.
Của hiệp định này hoàn toàn không đơn giản.
Nếu như doanh nghiệp vẫn tiếp tục giữ một thái độ.
Hoặc một cái cách tiếp cận mà thụ động hoặc là thiếu tích cực.
Và chính vì vậy ở đây thì chúng tôi cũng từ cái thực tiễn.
Mà chúng ta đã có trong những thời gian vừa qua.
Thì thấy rất rõ là vai trò của nhà nước.
Trong cái khởi sự để cho doanh nghiệp nhận thức được, cảm nhận được.
Theo tiến trình, hiệp định CPTPP sẽ sớm được ký kết.
Và dự kiến thông qua vào dịp giữa năm hoặc cuối năm 2018.
Như vậy hiệp định sẽ phát huy được ý nghĩa, vai trò.
Tạo động lực cho phát triển, phát triển bền vững.
Và thực hiện được mục tiêu quan trọng.
Trong chiến lược phát triển kinh tế 5 năm 2016-2021 của Việt Nam.
Đó là đối với Việt Nam nói riêng.
Còn đối với 11 nước tham gia đàm phán hiệp định.
Thì việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Được ký kết tại thủ đô Santiago của Chile vào rạng sáng mai theo giờ Việt Nam.
Được coi là bước đi thành công đầu tiên của các nước.
Kể từ sau khi nước Mỹ rút ra khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Tiền thân của hiệp định này.
Về cơ bản, CPTPP giữ nguyên các nội dung cốt lõi của TPP.
Tuy nhiên, trong hơn 8.000 trang tài liệu của CPTPP được thông qua.
Có 20 điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc sửa đổi so với TPP trước đây.
Chủ yếu là những cam kết cứng rắn về sở hữu trí tuệ mà Mỹ từng đề xuất.
Và lĩnh vực dược phẩm.
Trước đây với sự tham gia của Mỹ.
TPP bao gồm một khu vực chiếm 800 triệu dân.
Với thị trường chiếm 40% tổng sản phẩm nội địa GDP toàn cầu.
và 30% tổng kim ngạch thương mại toàn cầu.
Giờ đây, CPTPP bao gồm thị trường gồm 500 triệu dân.
Có quy mô kinh tế chiếm khoảng 13,5% GDP và 15% kim ngạch thương mại toàn cầu.
Tuy nhiên, đây vẫn là quy mô rất lớn.
Chưa từng có một thỏa thuận tự do thương mại nào lại có nhiều nước tham gia như vậy.
Và cũng chưa có một thỏa thuận thương mại nào có đến 30 chương đề cập.
Tới tất cả các chủ đề then chốt nhất của nền thương mại quốc tế hiện đại như CPTPP.
Vì thế kỳ vọng là rất lớn.
Một khi đi vào thực thi.
Lợi ích từ việc dỡ bỏ.
Hàng rào.
Thuế quan với các nhà xuất khẩu của chúng tôi sẽ vượt xa so với Trung Quốc.
Chúng tôi sẽ có được 4 thỏa thuận thương mại mới với những nước mà chúng tôi chưa được ưu đãi tiếp cận thương mại.
Đó là Nhật Bản, nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Đó là Canada cũng là một nền kinh tế lớn không kém trên thế giới.
Hay Mexico cũng vậy.
Đối với Mexico, CPTPP là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chiến lược đa dạng hóa thị trường xuất nhập khẩu.
Nhằm giảm sự phụ thuộc vào Mỹ.
Nhất là trong bối cảnh quá trình đàm phán lại Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA gồm Mexico, Mỹ và Canada đang gặp khó khăn.
Tôi cho rằng CPTPP đem đến nhiều lợi ích cho Mexico.
Nhất là đa dạng hóa và mở rộng thị trường trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Với CPTPP, Mexico sẽ tăng cường hơn nữa thương mại với các quốc gia thành viên.
Trong đó có Việt Nam, Nhật Bản và Australia.
Việc hoàn tất đàm phán và ký kết CPTPP mới chỉ là bước đầu tiên.
Trong một chặng đường còn nhiều khó khăn.
Bởi ngay cả khi một thỏa thuận được chính thức ký kết.
Nó cũng vẫn phải vượt qua được các tiến trình pháp lý trong nước của từng quốc gia thành viên để có thể thực thi.
Dù vậy, đây vẫn được đánh giá là một thắng lợi mang tính biểu tượng của các nỗ lực thúc đẩy thương mại đa phương.
Và xóa bỏ chủ nghĩa bảo hộ.
Trong phần tin quốc tế, Malaysia cam kết tiếp tục tìm kiếm máy bay MH370 sau 4 năm bị mất tích.
Nước Nga đếm ngược 100 ngày tới World Cup.
Chính phủ Malaysia ngày 8 tháng 3 tái khẳng định cam kết tiếp tục tìm kiếm chiếc máy bay mất tích MH370 của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Trong bối cảnh nỗ lực làm sáng tỏ một trong những bí ẩn lớn nhất trong lịch sử ngành hàng không của nhân loại đã bước sang năm thứ năm.
Bộ trưởng Vận tải Malaysia Liow Tiong Lai cho biết.
Đợt tìm kiếm chiếc máy bay MH370.
Chưa có được bất cứ chi tiết nào hay mảnh vỡ nào của chiếc MH370.
Ông cũng cho biết cuộc tìm kiếm sẽ tiếp tục trong 3 tháng tới.
Hồi tháng 1, chính phủ Malaysia đã ký hợp đồng với công ty Ocean Infinity.
Tiếp tục các nỗ lực tìm kiếm, theo đó cho công ty này 90 ngày.
Để xác định vị trí mảnh vỡ của chiếc Boeing 777.
Bộ trưởng Liow Tiong Lai cũng cho biết một báo cáo về cuộc điều tra vụ mất tích máy bay cũng sẽ được công bố.
Tại hội chợ du lịch đang diễn ra tại Berlin của Đức.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định an ninh tại Thổ Nhĩ Kỳ không hề kém hơn so với nhiều nước châu Âu.
Đồng thời kêu gọi nước Đức dỡ bỏ cảnh báo du lịch tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã lên tiếng cho rằng.
Lời cảnh báo du lịch tới Thổ Nhĩ Kỳ của nước Đức trước đây là không công bằng.
Nhận định này được đưa ra sau khi chính phủ Đức có những dấu hiệu sẽ gỡ bỏ.
Lời cảnh báo hạn chế người dân đi du lịch tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó, Đức đã đưa ra cảnh báo du khách tới Thổ Nhĩ Kỳ trong bối cảnh công dân Đức.
Đứng trước nguy cơ bị bắt giữ vô cớ tại đây.
Cảnh báo này đã gây ảnh hưởng lớn đến ngành du lịch của Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo các nhà nghiên cứu thị trường Đức, các chuyến du lịch hè tới Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng gấp đôi.
So với năm trước nhưng vẫn ở mức kém xa so với những năm gần đây.
Cơ quan Dịch vụ Tài chính Nhật Bản vừa đình chỉ hoạt động của hai sàn giao dịch tiền điện tử.
Là Bstation và Fjo trong vòng một tháng.
Năm sàn giao dịch khác bị cảnh cáo phải nâng cấp hệ thống kiểm soát.
Sau đó thông báo lại cho nhà chức trách.
Động thái của nhà chức trách Nhật Bản đến sau khi một cuộc điều tra cho thấy.
Nhiều sàn giao dịch tiền điện tử không đáp ứng được yêu cầu về chống rửa tiền.
Và công tác đào tạo nhân viên yếu kém.
Đây đồng thời là nỗ lực nhằm bảo vệ người tiêu dùng sau vụ trộm trị giá hơn 500 đô la Mỹ.
Tại sàn Coincheck.
Sau đó Coincheck hứa sẽ hoàn trả lại số tiền bị đánh cắp cho khách hàng.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ chi tiết kế hoạch này.
Quyết định này được coi như cú hích loại bỏ các sàn giao dịch tiền điện tử kém chất lượng.
Hoặc các sàn phải liên kết với nhau để tạo ra một sàn vững mạnh hơn.
Mặc dù quá trình điều tra của FSA chưa kết thúc, nhưng họ đã phát hiện nhiều trường hợp.
Các sàn giao dịch không tuân theo quy định về chống rửa tiền.
Chỉ còn tròn 100 ngày nữa là vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới 2018.
Sẽ được khởi tranh tại nước Nga.
Hiện nhiều hoạt động bắt đầu sự kiện đếm ngược.
Ngày trước lễ khai mạc World Cup 2018 đã được tổ chức.
Tại quốc gia này.
Tại thủ đô Moscow, chương trình đếm ngược 100 ngày trước lễ khai mạc World Cup.
Được tổ chức tại quảng trường Mania, nơi đặt chiếc đồng hồ đếm ngược.
Tới ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Nhiều ngôi sao nổi tiếng của Nga đã có mặt tham dự sự kiện.
Đồng thời cổ vũ các bạn trẻ đăng ký làm tình nguyện viên thường trực.
Trong thời gian diễn ra World Cup.
Năm nay, Nga sẽ đón 32 đội bóng đến từ khắp nơi trên thế giới.
Các trận đấu sẽ diễn ra chủ yếu ở thành phố Saint Petersburg và Sochi.
Trước đó một ngày, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đăng lên Twitter.
Đoạn video 100 cú tâng bóng cùng với sự tham gia của Tổng thống Nga Putin.
Cùng với Chủ tịch FIFA Gianni Infantino để đánh dấu mốc 100 ngày.
Trước khi World Cup 2018 bắt đầu.
Đoạn video đã nhận được rất nhiều phản ứng thích thú của người dân Nga.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm không khí do các động cơ thải ra.
Nước Đức vừa cho ra mắt đoàn tàu chở khách không xả khí thải đầu tiên trên thế giới.
Công nghệ mới này được kỳ vọng là một bước ngoặt thay đổi toàn bộ ngành đường sắt trên toàn thế giới.
Tàu hỏa Coradia iLint, đoàn tàu không xả khí thải đầu tiên trên thế giới.
Đã hoàn thiện và bắt đầu các cuộc chạy thử nghiệm đầu tiên ở miền Bắc nước Đức.
với vận tốc khoảng 80 km một giờ.
Coradia iLint hoạt động bằng cách sử dụng khí hydro phản ứng với oxy.
Nguồn năng lượng điện được giải phóng và cung cấp năng lượng cho đoàn tàu.
Ngoài ra, Coradia cũng không gây ra tiếng ồn, hiệu suất hoạt động cao và an toàn.
Tại một số quốc gia châu Âu như Đức, Áo, Na Uy, Hà Lan và Đan Mạch.
Với cơ sở hạ tầng đường sắt đã phát triển đồng bộ.
Nhà quản lý đang lên kế hoạch triển khai công nghệ mới này.
Tạo ra môi trường giao thông xanh, thân thiện với môi trường và an toàn đối với người dân.